Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về xử lý vi phạm trong lĩnh vực khai thác cát sỏi, quản lý bảo vệ rừng và quản lý sử dụng đất nông nghiệp.
Về vi phạm pháp luật trong lĩnh vực khai thác cát sỏi, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương.
Tăng cường biện pháp nghiệp vụ, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân vi phạm pháp luật.
Thường xuyên mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Trước mắt từ nay đến ngày 31 tháng 7 năm 2018, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hải Phòng, Hưng Yên, Hải Dương.
Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Nam, Khánh Hòa, Bình Định, Bình Thuận.
Gia Lai Con Tum, Đắk Nông, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai kiểm điểm làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm vi phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Để xảy ra tình trạng khai thác cát sỏi trái phép diễn ra phức tạp, gây bức xúc dư luận, có biện pháp chấn chỉnh, phòng ngừa, ngăn chặn không để tái diễn.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 5 năm hai.